Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Trong quá trình điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi của một số lãnh đạo.
Cán bộ Bệnh viện Bạch Mai đã lợi dụng cơ chế tự chủ của các đơn vị sự nghiệp y tế.
Chủ trương xã hội hóa liên doanh, liên kết mua sắm trang thiết bị y tế, phục vụ khám chữa bệnh.
Vì động cơ cá nhân làm trái quy định của nhà nước, quy định của Bộ Tài chính và Bộ Y tế.
Chấp thuận cho công ty BMS tham gia đề án, nâng giá thiết bị lên nhiều lần.
Đẩy giá dịch vụ lên cao nhằm mục đích chiếm đoạt tiền của người bệnh, gây bất bình trong dư luận xã hội.
Căn cứ kết quả điều tra và hồ sơ tài liệu thu thập được, ngày 25 tháng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với.
Nguyễn Quốc Anh, sinh ngày 1 tháng 9 năm 1959 tại Nam Định, nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Nguyễn Ngọc Hiền, sinh ngày 12 tháng 3 năm 1960 tại Nam Định, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Trịnh Thị Thuận, sinh ngày 20 tháng 2 năm 1974 tại Thanh Hóa, kế toán trưởng.
Trưởng phòng tài chính và kế toán Bệnh viện Bạch Mai.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định, lệnh nêu trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm của các cá nhân khác.
Có liên quan để xử lý nghiêm chức pháp luật và thu hồi tài sản.